Sau Cách mạng tháng 8, một trong những việc làm đầu tiên của người là tập trung xây dựng hiến pháp. Hiến pháp năm 1946 là hiến pháp tiêu biểu mẫu mực trong lịch sử lập hiến của nước ta. Đảng ta lãnh đạo nhà nước trên cơ sở luật pháp, hiến pháp. Đặc biệt nữa, người đòi hỏi đội ngũ cán bộ đảng viên công chức phải hết sức gương mẫu, tôn trọng luật pháp của nhà nước, thi hành luật pháp và hiến pháp một cách rất là nghiêm chỉnh để làm gương cho dân chúng noi theo.
Và theo người, vấn đề quan trọng nhất của Đảng cầm quyền là xác định đường lối đúng đắn để phục hưng và phát triển đất nước.
Vì vậy bắt buộc Đảng cầm quyền phải tiên phong về lý luận, vận dụng sáng tạo và phát triển chủ nghĩa Mác Lênin.
Để tìm ra quy luật phát triển của cách mạng.
Bất cứ khi nào xa rời chủ nghĩa Mác Lênin, lơ là công tác xây dựng Đảng là khi đó Đảng dễ mắc phải sai lầm, khuyết điểm, dẫn đến những tổn thất khôn lường cho cách mạng.
Nhưng bây giờ Đảng cầm quyền trong điều kiện đất nước hòa bình độc lập.
Và người đảng viên đương nhiên sẽ là người cán bộ có chức có quyền.
Và khi có chức có quyền rồi, Hồ Chí Minh nói thế nào ạ? Nó gắn với quyền lợi bổng lộc.
Cho nên nếu như anh xa rời mục tiêu lý tưởng, anh xa vào cái chủ nghĩa nhân, anh sẽ thoái hóa biến chất.
Anh không còn xứng đáng là với vai trò của người lãnh đạo nữa.
Và điều ấy đang trở nên thời sự và sống động trong hoàn cảnh Đảng ta đang ra sức xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Để xứng đáng là một đảng cầm quyền do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập để phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân.